hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Gồm 1. Phan Thị Hoa Mai, sinh năm 1966, thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobifone. 2. Hồ Tuấn, sinh năm 1965, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobifone, hiện là Phó Tổng Giám đốc Mobifone. 3.
Nguyễn Đăng Nguyên, sinh năm 1976, Phó Tổng Giám đốc phụ trách Tổng Công ty Viễn thông Mobifone. 4.
Nguyễn Bảo Long, sinh năm 1972, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone. 5.
Nguyễn Mạnh Hùng sinh năm 1969.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng vào ngày hôm qua 26 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang Lê Quốc Dũng sinh năm 1999.
Trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt và hai nghi can khác về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Lê Quốc Dũng đã bị bắt quả tang khi đang có.
Vì tàng trữ một gói ni lông đựng chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy tại nơi ở.
Qua đấu tranh, Dũng tự giác giao nộp thêm một túi ni lông ma túy khác được cất giấu trong nhà vệ sinh.
Và thừa nhận số tăng vật là ma túy đá mua của một đối tượng không quen biết với giá 4 triệu đồng để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Trong vụ án này, công an còn tạm giữ hai đối tượng khác được xác định là cùng sử dụng ma túy với Dũng tại địa điểm này.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Dương Thành Trừng, 25 tuổi, ngụ tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị công an thị xã Bình Minh ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Tại cơ quan công an, Trừng khai nhận vào ngày 16 tháng 7, Trừng và hai người bạn cùng đi trên một xe máy.
Đến khu vực xã Thuận An, thị xã Bình Minh để bắt trộm gà.
tại đây phát hiện anh bùi bình vương say rượu nằm ngủ bằng một xe máy để bắt trộm gà
Nằm ngủ bên lề đường và bên cạnh có chiếc xe máy, chìa khóa thì vẫn còn gắn trên xe.
Nên Trường đã lấy trộm xe máy cùng với điện thoại di động trong túi của anh Vương rồi đem về nhà người quen cất giấu.
Sau đó Trường mang tài sản vừa trộm được đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết Trừng bị nghiện ma túy và có hai tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản và sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện thu giữ hơn 1.000 chiếc bánh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với lực lượng quản lý thị trường kiểm tra hộ kinh doanh Nguyễn Thị Hiền.
Ở phường Tích Sơn, Vĩnh Yên đã phát hiện 1.404 chiếc bánh và 10 kg hạnh nhân do nước ngoài sản xuất.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bên cạnh đó, cửa hàng còn bày bán 20 cân điện tử do nước ngoài sản xuất cũng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày 26 tháng 8, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại quán cà phê lớn nằm tại giao lộ Nguyễn Thị Minh Khai, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho hàng chục nhân viên và khách hàng hoảng loạn tháo chạy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận 3 đã nhanh chóng có mặt để kịp thời dập tắt vụ cháy, ngăn không để cháy lan.
Vào khoảng 17 giờ, khói đen bất ngờ bốc lên nghi ngút tại khu bếp của quán cà phê Run Nam.
Nằm tại số 106 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3, tp hcm.
Lúc này hàng chục nhân viên và thực khách vội vã bỏ chạy ra bên ngoài nên không có thương vong về người.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 3 đã điều động nhiều xe chuyên dụng đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Không để lây lan sang các khu vực lân cận.
Sau ít phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng đã làm hư hại tài sản của cửa hàng.
Giao thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng do ảnh hưởng của sự cố.
Theo người dân, hỏa hoạn xuất phát từ bên trong khu vực nhà bếp, có thể do sự cố xì bình ga.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.